Thưa quý vị, doanh nghiệp 500.000 tỷ đồng ở Đồng Nai xin giải thể vì không đủ vốn góp.
Bước đột phá của thương mại điện tử tăng tỷ lệ hàng nội địa.
Vì lợi nhuận, nhiều đối tượng đang lợi dụng triệt để mạng xã hội để buôn bán hung khí.
Vũ khí nguy hiểm là những nội dung đáng chú ý trong thành phố hôm nay ngày 17 tháng 1.
Tôi là Quang Huy, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin ngày hôm nay. Sau 6 tháng thành lập, doanh nghiệp có vốn điều lệ 500.000 tỷ đồng ở Đồng Nai.
một tấn rau củ quả và mười đơn mỗi ngày với mặt hàng thiết yếu
các sản phẩm tiêu dụng thiết yếu trên shopee tăng mạnh khoảng ba mươi tấn mỗi ngày
Đặt ra thách thức cho doanh nghiệp trong nước đẩy nhanh chuyển đổi số, tận dụng được tiềm năng của thương mại điện tử. Thực phẩm là ngành vẫn phát triển được trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành siết chặt giãn cách xã hội. Dữ liệu của iPrice cho thấy, các mặt hàng nhu yếu phẩm tạp hóa trên các sàn thương mại điện tử tại Việt Nam tăng trưởng nóng. Ghi nhận tại một số sàn như Tiki, đơn vị này đã tiêu thụ khoảng 10 tấn rau củ quả và 10.000 đơn mỗi ngày với mặt hàng thiết yếu. Các sản phẩm tiêu dùng thiết yếu trên Shopee tăng mạnh, khoảng 30 tấn mỗi ngày. Lazada có sản lượng tiêu thụ trung bình từ 5 đến 10 tấn mỗi ngày với rau xanh và thực phẩm chế biến.
Tuy nhiên, bản thân các ông lớn có thâm niên trong phân phối mặt hàng này.
Lại vẫn còn lúng túng khi tự triển khai bán hàng trực tuyến trên các kênh của mình.
Bán qua kênh thương mại điện tử cũng tương đối là thuận lợi nhưng mà nó chưa đạt được những cái mong muốn.
Vì lý do là những cái sản phẩm của chúng tôi là những mặt hàng thủy hải sản tươi sống.
Cất trữ trong các điều kiện tủ mát, tủ lạnh.
Do đó thì cái hàng hóa của chúng tôi trong quá trình là cất trữ và vận chuyển nó cũng có những cái khó khăn nhất định.
Do đó là hiện nay chúng tôi cũng đang nghiên cứu cái giải pháp để làm sao cái kênh thương mại điện tử.
Mà chúng tôi đã thành lập để tiếp cận với thị trường người tiêu dùng.
iPrice Group và AppsFlyer phân tích, trên hơn 12,4 triệu lượt cài đặt ứng dụng mua sắm.
Ra các thiết bị Android cho thấy tỷ lệ gỡ ứng dụng.
Tại Việt Nam cao nhất Đông Nam Á.
Điều này chứng tỏ người tiêu dùng trung thành hơn với lựa chọn của mình.
Họ có xu hướng xóa các ứng dụng không phù hợp sau khi thử dùng.
Vì vậy, ở thời điểm hiện tại, đa phần doanh nghiệp Việt vẫn phải phối hợp.
Với những nền tảng thương mại điện tử để hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Phát triển omnichannel trên cả các trang mạng xã hội.
Đối với lại cái ngành hàng mà nệm của mình á, thương mại điện tử nó hỗ trợ rất là nhiều.
Tại vì những người khách mà mua một tấm nệm.
Đa số là những người này là những người đã sử dụng hàng của mình.
Cái vấn đề của mình là mình phải nhắc lại họ, mình theo dõi họ.
Mình sẽ kết nối, giả dụ như Facebook đi, mình sẽ kết nối với họ qua Facebook.
Mình sẽ lâu lâu mình sẽ gửi một tin nhắn hay là một cái gì đó đến họ mua nệm.
Đó là những người đã có gia đình.
Thì có gia đình thì họ sẽ coi những cái kênh nào.
Mình sẽ tập trung vô những cái đó để mình quảng.
Bài toán lớn của các doanh nghiệp Việt trong thời gian ngắn hạn tiếp theo.
Là xây dựng thương hiệu trên những nền tảng số.
Bởi với kỹ thuật máy học và phân tích tâm lý người tiêu dùng của AI.
Các thương hiệu nước ngoài được yêu thích.
Sẽ tiếp tục được giới thiệu tự động trên các sàn thương mại điện tử.
Do đó từ thời điểm này.
Bán hàng và quảng bá thương hiệu số trên sàn thương mại điện tử.
Là chiến lược cần phải đầu tư.
Hướng đến chinh phục người tiêu dùng trong nước.
2 năm trước cho.
Làm sao thương hiệu Việt xuất khẩu thị nước ngoài qua những kênh thương mại điện tử Amazon thì chúng ta không đủ tiền.
và những kênh thương mại tự làm
Nhưng mà chúng ta sẽ đi theo hiệp hội.
Chúng ta có hiệp hội nông sản.
Hiệp hội Thủ công mỹ nghệ.
Hiệp hội về hàng Việt Nam chất lượng cao trên mạng xã hội. Thì
Chính những cái hiệp hội đó.
Chúng ta sẽ làm những gì campaign hoành tráng trên mạng xã hội.
Và chính vì chúng ta góp gió thành bão.
Giữa sự kết hợp này như thế.
Chúng ta có thể thuê những đơn vị.
Để làm những cái chiến dịch.
Digital marketing bài bản.
Chiến dịch CDP.
Và chiến dịch về Metaverse.
Cho thương hiệu Việt mình.
Chúng ta đi trước.
Chúng ta phải đi trước công nghệ đó.
Chuẩn bị nền tảng đặt hàng.
Chuẩn bị tất cả chuyển đổi số.
Và ở nước ngoài họ còn cho đặt.
Blockchain các bạn có đạt được yếu tố đó.
Hãy thấy cái đó là sự chuyển đổi.
Hãy thấy cái đó là cơ hội để doanh nghiệp chúng ta.
Chuyển mình và Covid.
Nó là chất xúc tác để chúng ta.
Tái sinh một lần nữa.
Bản đồ thương mại điện tử trong khu vực Đông Nam Á chỉ ra.
Việt Nam là thị trường lớn thứ hai trong khu vực.
Chỉ sau Indonesia tính theo lưu lượng truy cập.
Đánh giá của iPrice.
Thì miếng bánh thị trường thương mại điện tử.
Trị giá hàng tỷ đô la Mỹ chỉ có một.
Nên chỉ dành cho doanh nghiệp nào sớm có sự chuẩn bị.
Việc chấp bút vẽ lại thị phần của thương hiệu.
Nội địa trong 5 năm tới chưa thể nhanh chóng.
Tuy vậy, khởi đầu dù chậm.
Thì vẫn cần thiết để xác định lộ trình.
Đón được lợi thế của thương mại điện tử.
Cũng như của logistics.
Thưa quý vị, vì lợi nhuận cao.
Nhiều đối tượng đang lợi dụng triệt để mạng xã hội.
Để mua bán chế tạo trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Đây là những cái loại hung khí có.
Tính sát thương cao vừa được người dân tự nguyện giao nộp cho công an phường. Nếu những cái loại hung khí như thế này tồn tại ngoài xã hội thì sẽ dẫn tới những cái hậu quả rất là khôn lường. Vì lợi nhuận cao, các đối tượng giờ đây đang sử dụng triệt để mạng xã hội để rao bán công khai các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ với đủ các loại. Bên bán lợi dụng việc không cần kê khai tên, địa chỉ, số điện thoại mà vẫn tạo được tài khoản ảo để giới thiệu, quay video clip, hướng dẫn cách chế tạo.
Rao bán vũ khí. Người mua.
Không cần mất thời gian trực tiếp.
Đến tận nơi xem hàng mà chỉ cần ngồi.
Một chỗ là có thể mua bất kỳ lúc nào.
Và chính sự thiếu kiểm soát.
Của các công ty vận chuyển.
Bưu điện đã góp phần tiếp tay.
Cho các đối tượng qua mặt cơ quan chức năng.
Việc vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Còn nhiều trong xã hội đã dẫn đến.
Hậu quả là thời gian qua.
Trên địa bàn tp hcm xảy ra.
Một số vụ cướp tài sản có tính chất.
Manh động, các đối tượng sử dụng.
Hung khí để chặn đánh, đột nhập.
Vào nhà nạn nhân uy hiếp cướp tài sản.
Các băng nhóm, đối tượng.
Sử dụng vũ khí quân dụng để thanh toán.
Lẫn nhau, sẵn sàng chống trả.
Khi bị phát hiện truy đuổi.
Ngoài ra, vẫn còn một bộ phận người dân.
Tàn trữ vũ khí trên người.
Nhằm phòng thân hoặc giải quyết.
Mâu thuẫn cá nhân.
Trẻ, tuổi trẻ thì bồng bột thì cũng có cần cũng sử dụng hung khí.
Để mà mình nói chung là phòng vệ cho bản thân mình.
Nhưng mà nhiều khi cái sự phòng vệ của mình nó.
Đi quá xa.
Mình sẽ gây cái hậu quả nghiêm trọng.
Bây giờ thì do vận động của khu vực.
Mình cảm thấy cái việc đó cũng không nên làm.
Thôi kệ cho mình cứ nộp cho.
Để mình chút coi như bỏ đi cái.
Quá khứ của mình.
Để ngăn chặn tình trạng mua bán.
Công khai vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Công an tp hcm đã kiến nghị.
Ủy ban Nhân dân thành phố báo cáo chính phủ.
Chỉ đạo Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tăng cường kiểm tra, quản lý.
Giám sát hoạt động internet.
Chỉ đạo ra soát và gỡ bỏ.
Các trang web có đăng tải video.
Với nội dung giới thiệu, mua bán.
Và hướng dẫn các phương pháp.
Chế tạo, sản xuất, sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Pháo, đồ chơi nguy hiểm.
Nếu như mà chúng ta tàng trữ sử dụng.
Mà khi xảy ra mâu thuẫn.
Người dân sử dụng thì rất là nguy hiểm.
Đối với những cái vụ việc xảy ra.
Cho nên về cơ bản để hạn chế.
Cái việc thấp nhất cái vi phạm về pháp luật.
Về vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Công an phường đã làm công tác.
Vận động quần chúng là vận động người dân.
Giao nộp và để công an phường phân loại.
Thứ nhất là phân loại.
Thứ hai là thanh loại, tiêu hủy.
Bảo quản theo quy định của pháp luật.
Các nhà cung cấp mạng viễn thông di động.
Cũng cần ra soát, cắt liên lạc.
Các đầu số sim card khuyến mãi.
Không đăng ký, kiểm tra hoạt động rao bán.
Trên các trang mạng thông tin điện tử.
Để kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi.
Vi phạm luật an ninh mạng.
Theo thẩm quyền pháp luật quy định.
Luật là nghiêm cấm là cá nhân sở hữu vũ khí thô sơ.
Trừ những cái loại vũ khí thô sơ.
Sử dụng cho cái mục đích là trưng bày.
Triển lãm hoặc là đồ gia bảo.
Với những cái trường hợp.
Mà chế tạo, sử dụng.
Tàng trữ hay là vận chuyển.
Những cái vũ khí thô sơ sẽ bị xử phạt.
Ở mức là từ 10 đến 20 triệu đồng.
Theo quy định tại điều 11 của.
bốn năm hai nghìn hai mươi một
Và ở trường hợp đã từng bị xử lý.
Vi phạm hành chính về cái hành vi này.
Hoặc là đã bị kết án về những cái tội danh.
Liên quan đến cái việc là tàng trữ sử dụng.
Cái vũ khí thô sơ mà vẫn tiếp tục.
Tái phạm thì sẽ bị xem xét.
xử lý hình sự theo quy định tại điều ba trăm linh sáu
306 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Với cái mức phạt có thể lên đến 2 năm tù.
Xác định công tác vận động.
Thu hồi vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Có vai trò quan trọng.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Thời gian qua, công an các địa phương.
Đã làm tốt công tác tham mưu.
Với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Huy động sự vào cuộc của cả hệ thống.
Chính trị và toàn dân.
Tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Đồng thời triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp phù hợp.
Với đặc điểm tình hình địa bàn, dân cư.
Góp phần tạo chuyển biến.
Về nhận thức trong quần chúng nhân dân.
Về công tác này.
Từ những cái cơ sở tai mắt quần chúng nhân dân.
Thì mình qua đó mình nắm được.
Những cái hộ, những cái nhân khẩu.
Mà có khả năng và có.
Biểu hiện là có tàn trữ.
Những cái vũ khí vật liệu nổ.
Cũng hỗ trợ và cũng.
Không có hiểu biết nhiều cái vấn đề về pháp luật.
Thì mình trực tiếp đến.
Gặp gỡ, trao đổi.
Giải thích về pháp luật.
Để cho người ta hiểu được cái vấn đề và cái sự.
Cái việc mà tàng trữ vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ vi phạm pháp luật.
Khi mà để trong nhà.
Nhiều khi nhà mình có trẻ nhỏ trẻ con nữa.
Để khi là thích trên đó.
Đụng vô tới này kia.
Là cũng không tốt.
Với một phần là nhiều cái phần tử xấu.
Thì này kia đâm.
Gây án mạng người ta cũng không tốt.
Cho nên là.
Giao nộp cho công an, công an khu.
Lại hết mấy cái này là càng nhiều càng tốt.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Người dân không nên tàng trữ, mua bán, sử dụng.
Chế tạo vũ khí vật liệu nổ.
Để tránh mọi hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Và hơn nữa, để tránh bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Công dân đang tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ.
Cần liên hệ với chính quyền hoặc là cơ quan công an.
Nơi gần nhất để giao nộp.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Hy vọng rằng quý vị đã có những thông tin hữu ích.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của thành phố hôm nay.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.